Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất. Thưa quý vị, những ngày vừa qua, câu chuyện tìm con của bà mẹ đơn thân có hai con bị mất tích trên phố đi bộ trở thành tâm điểm chú ý trên mạng xã hội. Theo dõi vụ việc, ai nấy đều không khỏi xót xa lo lắng cho hai cháu bé, càng thương cảm hơn cả với số phận éo le, gia cảnh khốn khó của bà mẹ một.
Nuôi bốn con. Liên quan đến vụ việc hai bé gái mất tích ở phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Bến Nghé cho biết các đơn vị liên quan vẫn đang nỗ lực tìm kiếm.
Vị này cho biết hiện cơ quan chức năng đang phối hợp với Ủy ban Nhân dân quận 1.
Phân công lực lượng chia nhau tìm kiếm tại các điểm tập trung đông người, nơi công cộng.
Công an địa phương cũng đang trích xuất camera để điều tra.
Chị Nguyễn Thị Chi, 27 tuổi, ngụ quận 7, mẹ của hai bé gái cho biết.
Từ khi xảy ra vụ việc, gia đình cùng với người thân vẫn đang tìm kiếm.
Chị nghẹn giọng kể rằng từ ngày mất dấu hai con, chị không đêm nào ngủ ngon giấc.
Chỉ mong hai con gái sớm trở về.
Câu chuyện tìm con của bà mẹ đơn thân Nguyễn Thị Chi, 27 tuổi, ở Phú Yên.
Trở thành tâm điểm chú ý trên mạng xã hội trong những ngày vừa qua.
Các bài đăng tìm hai bé gái đi lạc trên phố đi bộ Nguyễn Huệ, tp Hcm.
Liên tục được chia sẻ trên các diễn đàn với hy vọng rằng.
Ai đó có thể nhìn thấy hoặc biết thông tin về tung tích của hai bé.
Số đông vô cùng lo lắng cho sự an nguy của hai bé.
Nhưng bên cạnh đó cũng có không ít những bình luận tiêu cực.
Hướng thẳng sự chỉ trích về phía người mẹ của hai bé, chị Nguyễn Thị Chi.
Những người này cho rằng chị Chi đăng bài để câu view, câu like.
Rồi cũng có người chỉ trích sự bất cẩn của chị khi trông con.
Vừa tìm con vừa hứng hàng loạt những chỉ trích, chị Chi tỏ ra vô cùng lo lắng, bối rối.
Chị Chi khẳng định rằng mình không đăng bài để câu.
Vì không người mẹ nào đem hình con mình ra để làm những chuyện như vậy.
Chị mong được mọi người thông cảm, chỉ vì một chút bất cẩn mà để lạc mất hai con.
Được biết, chị Nguyễn Thị Chi quê ở Phú Yên và Tp Hcm.
Buôn bán nhiều năm nay, chị từng có hai đời chồng nhưng đều dang dở.
Chỉ có hai con với hai chồng trước và hai con với chồng sau.
Lúc mang thai con út được 2 tháng, vợ chồng chị không sống cùng nhau.
Chị một mình nuôi bốn con nhỏ.
Vì hoàn cảnh khó khăn, chị phải mang con ra đường bán hàng.
để kiếm tiền mưu sinh.
Như thông tin đã đưa vào khoảng 20 giờ.
Ngày 3 tháng 4, chị Chi cùng với bốn con đứng ở khu vực số 1.
Đường Đồng Khởi, phường Bến Nghé, tp Hcm để bán kẹo.
Sau đó, chị đi gặp một người quen cách chừng.
100 m. Hai bé gái Nguyễn Kiều Thảo My sinh năm 2014.
Và Lê Hoàng Thùy Linh sinh năm 2021 đi cùng nhau để bán kẹo.
Còn bé gái sinh năm 2014 thì chăm em gái sinh năm 2023.
Khoảng 15 phút sau khi quay lại, chị Chi hoảng hốt.
Khi không thấy con gái là My và Linh đi đâu.
Chị Chi thông tin thêm, khi đi con gái Linh mặc đồ màu đen.
Chị My mặc đồ đỏ chấm bi.
Bước đầu qua camera an ninh, lực lượng chức năng xác định.
Hai bé gái có người lạ dắt theo đường theo hướng đường Hàm Nghi.
Vụ việc hiện vẫn đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Bước đầu qua trích xuất camera an ninh cho thấy.
Hơn 20 giờ ngày 3 tháng 4, một người phụ nữ tiếp cận.
Và dắt bé M và L đi từ đường Đồng Khởi qua phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Theo hình ảnh từ camera an ninh, người phụ nữ khoảng 30 tuổi.
Tóc vừa qua vai, ăn mặc thời trang, đeo mắt kính, khẩu trang che kín mặt.
Tại đây, người phụ nữ dẫn hai bé vào cửa hàng tiện lợi.
Ở phố đi bộ Nguyễn Huệ mua đồ ăn.
Khi ra khỏi cửa hàng tiện lợi.
Người phụ nữ cùng hai bé gái tiếp tục đi cùng nhau cho đến khi mất dấu.
Trước đó vào khoảng giữa tháng 1 năm 2024.
Câu chuyện ly kỳ về một bé gái sinh năm 2022 mất tích bí ẩn.
Khi đang chơi ở nhà bà ngoại tại bản Hồi Cọ.

Phát hiện sự việc, cả trăm người dân và lực lượng chức năng.
Đã được huy động để tìm kiếm.
Hơn 31 giờ, bé gái được phát hiện trong tình trạng tím tái vì lạnh.
Sức khỏe có dấu hiệu suy yếu.
Cụ thể ngày 12 tháng 1, Đại úy Nguyễn Hồng Quân.
Trưởng công an xã Tri Lễ, huyện Quế Phong, Nghệ An cho biết.
Công an xã này vừa phối hợp với đồn biên phòng Nhôn Mai.
Dân quân xã Nhôn Mai, công an xã Nhôn Mai, công an bản Huồi Cọ.
Xã Nhôn Mai, huyện Tương Dương, Nghệ An.
Cùng gia đình và người dân tìm thấy bé gái.
Sau hơn một ngày mất tích trong rừng rậm.
Trước đó, anh Vừ Bá Dìa, bí thư bản Huổi Sái, xã Tri Lễ, Quế Phong.
Đưa vợ và con là Vừ Thùy Dung sinh năm 2022.
Về thăm ông bà ngoại ở bản Hồi Cọ, xã Nhôn Mai, huyện Tương Dương.
Đến sáng mùng 10 tháng 1, anh Rìa và vợ sang nhà người thân.
Và để con gái ở nhà chơi cùng ông bà ngoại.
Tuy nhiên khi trở về nhà, vợ chồng anh Rìa tìm kiếm quanh nhà nhưng không thấy con.
Do khu vực nơi con gái mất tích là rừng núi rậm, sợ con gặp bất trắc.
Gia đình anh Dìa đã nhanh chóng kêu gọi người thân, hàng chục người dân trong bản.
Và công an viên bản Huồi Cọ cùng tìm kiếm.
Sáng 11 tháng 1, sau hơn một ngày đêm tìm kiếm nhưng không thu được tin tức.
Nghi ngờ con em mình bị bắt cóc, anh Vừ Bá Dìa đã gọi điện trình báo công an xã Tri Lễ.
Nơi gia đình sinh sống để nhờ hỗ trợ tìm kiếm.
Nhận tin báo, công an xã Tri Lễ lập tức triển khai lực lượng sang để tiếp cận người thân.
Xác minh thông tin và triển khai phương án tìm kiếm.
Trưởng công an xã Tri Lễ cho biết sau khi gia đình người thân, công an viên bản Huồi Cọ tìm kiếm bất thành.
Cả trăm người dân xã Tri Lễ nghe được tin tức cũng sang hỗ trợ tìm kiếm.
Gia đình cháu bé cho rằng bé Vừ Thùy Dung còn nhỏ chưa đi được xa nên rất lo lắng con em mình đã bị bắt cóc.
Sau nhiều giờ nỗ lực tìm kiếm, đến 15 giờ chiều ngày 11 tháng 1, công an xã Tri Lễ cùng với mọi người đã tìm thấy cháu Dung.
Đang bò trong bụi cây rậm rạp cách nhà hơn 600 mét.
Thời điểm tìm thấy cháu bé đã tím tái vì lạnh, sức khỏe có dấu hiệu yếu đi.
Trưởng công an xã Tri Lễ thông tin, ngay khi tới hiện trường và tiếp cận thông tin, công an xã Tri Lễ đã báo cáo công an huyện.
Chính quyền địa phương và đăng tải thông tin trên các trang mạng nhờ lực lượng hỗ trợ tìm kiếm.
Từ sáng đến trưa, hàng chục cán bộ công an tỏa đi khắp nơi, tranh thủ từng giây phút để tìm kiếm bằng được cháu bé.
Khi gia đình và người thân quá tuyệt vọng, anh em cán bộ đã cố gắng động viên thuyết phục mọi người tiếp tục tìm kiếm.
Và thật may mắn sau đó, lực lượng chức năng đã tìm thấy cháu bé.
Sau khi được tìm thấy, cháu bé được đưa về sưởi ấm, cho ăn uống và đưa lên trạm y tế để tiếp tục chăm sóc sức khỏe.
Theo cơ quan chức năng, qua điều tra ban đầu, vụ việc không có dấu hiệu phạm tội.
Quay trở lại với sự việc hai bé gái đi bán kẹo ở phố đi bộ Nguyễn Huệ, phường Bến Nghé, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Mất tích từ ngày 3 tháng 4 đến nay vẫn chưa tìm thấy, nhận được sự quan tâm của nhiều người.
Bước đầu qua camera an ninh, lực lượng chức năng quận 1 tp HCM xác định hai bé gái có người lạ dắt qua đường theo hướng đường Hàm Nghi.
Sự việc khiến nhiều phụ huynh không khỏi lo lắng.
Nhiều người cũng quan tâm đến cách xử lý khi không may con bị lạc ở chốn đông người.
Cùng với đó là những điều nên dạy con nếu chẳng may tình huống tương tự.
chuyện tương tự xảy ra
Khi đứng trước tình huống con bị lạc giữa chốn đông người, sự lo lắng hoang mang là điều không thể tránh khỏi đối với các bậc phụ huynh.
Tuy nhiên, trong những khoảnh khắc căng thẳng như vậy, việc giữ bình tĩnh và có cách xử lý khôn ngoan sẽ là chìa khóa giải quyết vấn đề nhanh chóng và an toàn.
Điều đầu tiên và cũng là điều vô cùng quan trọng, cha mẹ hãy thông báo ngay lập tức cho lực lượng an ninh.
Có thể là nhân viên bảo vệ, nhân viên thông tin khu vực hoặc là cảnh sát địa phương.
Để tìm kiếm sự giúp đỡ. Hãy bình tĩnh mô tả thật chính xác về hình dáng, trang phục và đặc điểm nhận dạng của bé để hỗ trợ việc tìm kiếm được hiệu quả hơn.
Tiếp theo, không nên rời khỏi khu vực mà phụ huynh và con trẻ đã bị lạc nhau. Trẻ thường có xu hướng quay lại nơi chúng nhận thức là điểm cuối cùng gặp phụ huynh.
Ngoài ra, cha mẹ có thể kiểm tra những khu vực xung quanh mà trẻ có thể tìm đến như khu vui chơi, quầy thông tin.
Cụ thể hơn, cha mẹ có thể làm theo các bước sau đây.
Báo cho an ninh tại nơi đang ở hoặc gọi cảnh sát để thông báo tình trạng mất tích. 2.
Cung cấp đầy đủ thông tin về đứa trẻ như hình ảnh, quần áo đang mặc và các đặc điểm nhận dạng khác.
Tìm kiếm xung quanh khu vực nơi đứa trẻ lần cuối được nhìn thấy.
Liên lạc với bạn bè và người thân để họ có thể giúp tìm kiếm.
Sử dụng mạng xã hội và các phương tiện thông tin đại chúng để mở rộng phạm vi tìm kiếm.
Lưu ý đến các cuộc gọi hoặc thông tin có liên quan đến vị trí của đứa trẻ.
Phối hợp với các tổ chức có thẩm quyền và các nhóm tìm kiếm để có hành động hỗ trợ hiệu quả.
Giữ điện thoại liên lạc và sẵn sàng nhận thông tin bất cứ lúc nào.
Những điều cha mẹ cần dạy trẻ nếu không may bị đi lạc.
Ở một diễn biến khác, cha mẹ cũng cần trang bị cho trẻ những kỹ năng xử lý cần thiết.
Khi sự cố này không may xảy ra. Theo đó, phụ huynh nên dạy con mình giữ bình tĩnh.
Và tránh khóc lóc nếu không thấy cha mẹ.
Bởi vì hành động đó có thể thu hút sự chú ý không mong muốn từ người lạ.
Thay vào đó, hãy dạy trẻ cách ở lại một chỗ và quan sát xung quanh.
Từ chối thức ăn, đồ chơi, quà tặng từ người lạ mặt và tránh đi theo họ.
Phụ huynh hãy nhấn mạnh tầm quan trọng của việc tìm kiếm sự giúp đỡ.
Từ những người đáng tin cậy như bảo vệ hoặc cảnh sát.
Ngoài ra, việc trẻ ghi nhớ được số điện thoại và địa chỉ nhà của cha mẹ là vô cùng cần thiết.
Cha mẹ cũng có thể trang bị cho con các công cụ hỗ trợ.
Như là còi đồ chơi, điện thoại di động hoặc là đồng hồ thông minh có nút liên lạc khẩn cấp. Hy vọng với nỗ lực tìm kiếm của lực lượng chức năng, phép màu sẽ sớm đến với hai bé gái và gia đình chị Nguyễn Thị Chi. Tất cả những thông tin mới nhất liên quan sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật gửi tới quý vị. Còn bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại.